Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 15 phút sắp tới và sau đây là nội dung chi tiết.
Liên quan đến những sai phạm đất đai xảy ra trong thời gian qua tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 3 bị can và khởi tố cho tại ngoại 2 bị can là các cán bộ tại thành phố Phan Thiết.
Các bị can bị bắt gồm Nguyễn Hữu Hoành, nguyên phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết.
Trần Văn Đông, Nguyễn Ngọc Quang, cán bộ tri cục thuế thành phố Phan Thiết.
Hai bị can còn lại được cho tại ngoại là Nguyễn Ngọc Hải, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết.
Và Nguyễn Thị Hoàng Oanh, chuyên viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết.
Các bị can trên bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến các sai phạm đất đai.
Tại địa bàn thành phố Phan Thiết trong thời gian từ tháng 2 năm 2016 đến tháng 12 năm 2017.
Quyết định khởi tố vụ án được Công an Bình Thuận thực hiện sau khi đã hoàn tất điều tra.
Xét xử sơ thẩm 6 bị cáo nguyên là lãnh đạo cán bộ thành phố Phan Thiết.
trước đó vào ngày hai mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2020, Tòa án nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên án đối với 6 bị cáo nguyên là lãnh đạo cán bộ thành phố Phan Thiết.
Trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại địa phương này.
Vận chuyển thuê pháo nổ từ biên giới xuống các tỉnh miền xuôi để tiêu thụ kiếm lời.
Một phụ nữ đã bị công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Cụ thể, rạng sáng ngày 25 tháng 12 năm 2000.
Tổ công tác phòng an ninh đối ngoại phối hợp với công an huyện Cao Lộc.
Làm nhiệm vụ tại khu vực thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Phát hiện bắt quả tang Lành Thị Tuyết, chú tại huyện Lộc Bình.
Vận chuyển 5 bao tải pháo, ngụy trang giống các thùng hàng trên xe ô tô tải.
Do Nông Văn Dũng, chú huyện Hữu Lũng điều khiển.
Bên trong các bao tải chứa 180 giàn pháo, tổng trọng lượng 255 kg.
Hiện công an huyện Cao Lộc đã khởi tố đối tượng Tuyết về hành vi vận chuyển trái phép pháo nổ.
Mua bỉm trẻ em trôi nổi cùng các phụ kiện về đóng gói, giả nhãn hiệu để bán kiếm lời.
Đối tượng Nguyễn Thị Lý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Ngày 4 tháng 1, Công an thị xã Duy Tiên đã phát hiện Nguyễn Thị Lý trú tại thị xã Duy Tiên.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn về hành vi sản xuất hàng giả.
Tại thời điểm kiểm tra nơi ở, lực lượng chức năng xác định có 12.000 chiếc tã nhãn hiệu Hipgig.
Và bước đầu làm rõ.
Nguyễn Thị Lý không có giấy đăng ký kinh doanh sản xuất hàng hóa.
Cũng không thành lập công ty hay sở hữu pháp nhân nào.
Tại cơ quan công an, Lý khai nhận mua bỉm trẻ em trôi nổi cung cấp phụ kiện về đóng gói, giả nhãn hiệu để bán kiếm lời.
Mỗi chiếc bìm trôi nổi không có nguồn gốc được Lý mua với giá 1.000 đồng.
Sau đó về đóng gói nhái nhãn hiệu rồi bán ra thị trường từ 2,5 đến 3 nghìn đồng qua mạng xã hội.
Bất chấp những cảnh báo, nhiều người vẫn như con thiêu thân lao vào cuộc chơi của các thương vụ huy động vốn bất hợp pháp.
Lừa đảo theo kiểu đa cấp ở các tổ chức tài chính, tiền ảo hay những loại hình kinh doanh khác.
Mô hình này biến tướng càng lúc càng tinh vi, khó nhận diện với nhiều chiêu trò khác nhau nhằm tạo niềm tin.
Cùng với đó là một lãi suất khủng để thu hút người đầu tư.
Mới đây thì phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cơ hội mục sở thị một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh.
Bất động sản, huy động vốn dưới dạng bán cổ phần.
Tuy nhiên, điều đáng nói là hoạt động kinh doanh của công ty này có nhiều dấu hiệu bất thường.
Và phát triển không khác mô hình đa cấp, một kiểu kinh doanh hiếm gặp ở các doanh nghiệp cổ phần.
Rồi, gì nữa không? Trong vai là nhà đầu tư, không khó để nhóm phóng viên tiếp cận đội ngũ tư vấn của công ty cổ phần Thịnh Phát Group.
Có chi nhánh tại số 48 Tố Hữu, Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Qua buổi tư vấn, người này không ngớt giới thiệu về các dự án bất động sản.
Nằm ở những vị trí đắc địa và có giá trị sinh lời cao mà công ty này đã hoàn thành.
Người này còn giới thiệu doanh nghiệp của họ sở hữu hàng loạt những dự án đang triển khai.
Trong đó có một dự án tại Thanh Hóa và nhiều dự án bất động sản tập trung ở Quảng Ninh.
Để có nguồn vốn đầu tư vào các dự án mới, công ty đưa ra chính sách thu hút vốn cộng đồng bằng việc bán cổ phần.
Tiền của anh em mình bỏ vào đây cho ban cổ phần xây dựng cái này. Vâng. Xây dựng này xong lại đến xây dựng mặt đường Trần Phú. Tháng 2 là khởi công xây dựng mặt đường Trần Phú nữa. Mình sẽ chỉ chạy đi. Nếu lựa chọn mua cổ phần trong một năm.
Thì nhà đầu tư được nhận một khoản tiền 2% mỗi tháng, tương đương 24% một năm lợi nhuận trên tổng số tiền đầu tư.
Còn nếu nhà đầu tư mua cổ phần trong 2 năm.
Thì họ nhận được lợi nhuận 3% một tháng, tương đương 36% một năm.
Mức đầu tư gói thấp nhất là 20 triệu đồng đến cao nhất là 10 tỷ đồng.
Như vậy, nếu nhà đầu tư mua 100 triệu cổ phần phổ thông của công ty.
Hợp đồng một năm sẽ được 2 triệu một tháng.
Nếu lựa chọn 2 năm sẽ được 3 triệu một tháng.
Kết thúc hợp đồng 2 năm sẽ là số tiền 172 triệu đồng.

Kinh doanh. Đấy, đúng không ạ? Ngoài ra là trong quá trình mình nửa vời bạn không thích, bạn có thể là
Cơ hội sở hữu bất động sản trong tầm tay và một khoản lợi nhuận tham gia đầu tư khó có thể từ chối.
Thế nhưng ai biết chương trình này sẽ tồn tại được trong bao lâu?
Theo các nhà phân tích, điều lạ là khi mua cổ phần của công ty này, thay vì trả theo cổ tức hàng năm thì người tham gia sẽ được hưởng một khoản tiền nhận được hàng tháng không hề nhỏ, kể cả khi doanh nghiệp có làm ăn thua lỗ.
Chính sách kinh doanh như vậy được cho là một hiện tượng bất thường.
Trong trường hợp này đấy là phát hành và chuyển nhượng cổ phần cho người khác.
Chỉ được chia lãi khi mà kinh doanh có lãi, khi đã nộp đầy đủ thuế rồi, và khi mà chia lãi thì không vẫn có khả năng để trả các món nợ đến hạn khác, trả một cái lãi cố định.
Thì điều này nó sai với cái nguyên tắc cơ bản của đầu tư kinh doanh, lời ăn lỗ chịu.
Và nguyên tắc kế toán tài chính, thông tư 200 của Bộ Tài chính cũng hướng dẫn rất rõ như vậy.
Nếu như mà trường hợp này để các cơ quan thanh tra, kiểm toán, quyết toán thuế chẳng hạn thì người ta sẽ loại trừ, không chấp nhận.
Đấy là một cái giao dịch bình thường, cho rằng đấy là cái giao dịch giả tạo, bản chất nó giống như cái giao dịch vay vốn.
Thường thường huy động vốn bằng cách là phát hành cổ phiếu ấy, thì anh chỉ có trả lợi tức bằng cái kết quả hoạt động kinh doanh của anh.
Nhưng ở đây lại đảm bảo một cái nguồn chắc chắn là gì? Bằng cái lợi tức của cái cổ phiếu đó.
Trước cái hiện tượng phải nói thẳng đây là một hiện tượng bất thường, phải nói thẳng như vậy.
Mà trong bối cảnh trong hiện nay thì không có một đơn vị nào có đủ khả năng kinh doanh với một lãi suất cao đến như vậy.
Mà với cái lãi suất cao như vậy chỉ là trong mơ, trong giấy, chỉ là một lời hứa hão, một lời cam kết.
Vâng ạ, chưa dừng lại, ngoài lợi nhuận không tưởng trong bối cảnh kinh tế cả nước gặp khó bởi đại dịch Covid-19.
Thì công ty cổ phần Thịnh Phát Group sẵn sàng trích thưởng cho từng quản cấp quản lý, cho đội ngũ tư vấn hấp dẫn không kém.
Tuy nhiên, các chiêu trò này lại không khác gì những công ty đa cấp huy động vốn dưới dạng bán cổ phần và tiềm ẩn nguy cơ rất cao.
Quý vị hãy theo dõi tiếp ngay sau đây.
Thì mình mua với công ty thì công ty ưu đãi cho mình chứ.
Nhưng bọn tớ làm đây nhá là lương thôi, phần trăm không cao.
Nhưng mà ngược lại là được công ty tặng cổ phần.
Bạn bao giờ lên sàn.
Dần đạt doanh số, số cũng tạo ra cái đấy.
Cái đấy mới là cái mình nhìn được.
Tới đây, ngay cả bản thân anh đầu tư hay khách hàng của anh đầu tư.
Thì được gọi là sale kết nối nhà đầu tư.
Thì mình sẽ được 3% doanh số.
Trưởng nhóm kinh doanh thì khi mà cộng dồn nha.
Ví dụ là 5 nhà đầu tư của anh mỗi người 1 tỷ. Ừ.
5 người là 5.
Tỷ thì bắt đầu từ 5 tỷ mốt trở đi.
Từ cái 100 của bước ra qua 5 tỷ ấy.
Anh bắt đầu hưởng được mức 5%.
Xong tiếp theo nữa nhé.
Lên tới trưởng phòng kinh doanh là doanh số của anh cộng dồn lên.